Liên quan đến việc giải quyết cho hơn 1.900 công nhân tại khu công nghiệp Bàu Xéo.
Huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai bị nợ lương. Trước tình trạng trên, ngành chức năng tỉnh Đồng Nai.
Đã đến trụ sở công ty để hướng dẫn thủ tục, tìm hướng giải pháp tối ưu nhất để bảo đảm đời sống cho công nhân.
Cùng với hơn 1.900 công nhân lao động của công ty trách nhiệm hữu hạn Techwell Vina.
Chị Trần Thị Nhung đã có mặt từ rất sớm để chờ đợi thông tin mới nhất về quyền lợi của mình.
Từ các cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai.
Chị Nhung cho biết chị đang mang thai ở tháng thứ 8.
Nên việc cả tháng nay không có việc làm và thu nhập khiến cuộc sống gia đình gặp nhiều khó khăn.
Đáng lo ngại nhất đó là sổ bảo hiểm y tế bị chốt trong khi ngày sinh con đang cận kề.

Em bây giờ là như kiểu khóa lại không cho em xài nữa. Bây giờ em.

Đại diện tổ công tác của Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai thông báo.
Do chủ đầu tư công ty Techwell Vina đã về nước từ ngày 8 tháng 2 năm 2015.
và hiện nay chưa quay trở lại Việt Nam để điều hành doanh nghiệp.
Nên công ty chưa thể hoạt động như kế hoạch trước đây.
Để bảo đảm quyền lợi cao nhất cho anh chị em công nhân.
Đề nghị công nhân làm đơn xin thôi việc và liên hệ với ông Nguyễn Anh Tiến.
Phụ trách nhân sự của công ty để thực hiện thủ tục thôi việc và chốt sổ bảo hiểm.
Tuy nhiên, nhiều công nhân đã không đồng tình với thông báo trên.
Kêu bây giờ đem cái sổ bảo hiểm này lên để chốt á.
Mà chốt với điều kiện là phải cầm theo cái đơn mà chưa tự nguyện chấm dứt hợp đồng vô.
Thì người ta mới chốt cho tụi em được.
Trong khi tụi em chờ đợi cả tháng trời nay rồi mà giờ lên không có câu trả lời.
Công đoàn chúng tôi sẽ bảo vệ quyền lợi hợp pháp chính đáng trên cơ sở trình tự pháp luật đã quy định.
Tôi rất mong anh công nhân chúng ta hết sức bình tĩnh và cùng cộng tác với chúng tôi.
và quý vị của chúng tôi để chúng tôi làm được cái việc là khởi kiện nghiên nghiệp mới được
Đó là tuần tự theo luật quy định như thế.
Trong khi đó, đại diện Bảo hiểm xã hội tỉnh Đồng Nai khẳng định.
Đối với các chế độ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm thất nghiệp, y tế và thai sản sẽ được giải quyết.
Chúng tôi đã trực tiếp cùng với một bộ phận đại diện ở công ty còn lại.
Đã xác định là trên hệ thống quản lý khoảng 147 nữ công nhân đang nghỉ chế độ thai sản.
Tại thời điểm trước Tết thì chúng tôi đã thu gom được 20 hồ sơ của các chị em đang nghỉ thai sản.
Và đã chi trả với số tiền là 631 triệu đồng như tạm ổn một bước.
Và phần còn lại thì chúng tôi đang tiếp tục cùng với các anh em hiện nay đang ở công ty.
Để thu gom toàn bộ cái hồ sơ này và tiếp tục xử lý.
Đối với chế độ ốm đau cũng thế, cũng chủ động với cái phương án mà chúng tôi chỉ đạo quyết liệt đó là.
Bảo hiểm xã hội phải chủ động tìm người lao động, tìm hồ sơ của người lao động để giải quyết các chế độ chính sách đảm bảo cho họ.
Chứ không đợi người lao động đi tìm đến để xin hưởng chế độ.
Liên quan đến việc giải quyết vụ việc nêu trên, tại cuộc họp báo chính phủ thường kỳ tháng 2 năm 2018.
Vào tối ngày 1 tháng 3, trả lời báo chí, Thứ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Doãn Mậu Diệp cho biết, hiện tại tổ công tác của Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đang bám sát xử lý vụ việc.
Trong trường hợp xấu nhất sẽ xử lý tài sản doanh nghiệp theo quy định của pháp luật, tiền thu được để.
Giải quyết nợ lương và bảo hiểm cho công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn Techwell Vina tỉnh Đồng Nai.